Tại Sơn La ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông tại km 344+010 thuộc địa phận bản Tạng Phát, xã Trường Pha, huyện Thuận Châu khiến hai người tử vong.